hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau đây. Hôm nay, khai mạc kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14. Tăng cường mối quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam, Nhật Bản. Cảnh báo loại tội phạm mới, giết người nhằm trục lợi bảo hiểm. Tiếp tục với những tin tức an ninh.
Trật tự. Sau 2 ngày xét xử và nghị án, hôm nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh quyết định giữ nguyên bản án sơ thẩm, bác kháng cáo của 7 bị cáo trong vụ buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh xảy ra tại công ty cổ phần VN Phạc Ma.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm quyền được dùng thuốc chất lượng và điều trị bệnh của bệnh nhân.
Các bị cáo đã giúp sức cho Nguyễn Minh Hùng, cựu tổng giám đốc VN Phạc Ma để hợp thức hóa hồ sơ nhập thuốc H Capita.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng hành vi của các bị cáo là bất chấp vì mục đích lợi nhuận đã nhập thuốc giả về bán ra thị trường, khiến người sử dụng phải uống loại thuốc không đúng với bệnh tình của mình, gây bức xúc dư luận, ảnh hưởng đến uy tín của ngành y tế.
Đa số bị cáo kháng cáo không có tình tiết nào mới nên hội đồng xét xử đề nghị giữ nguyên mức hình phạt mà tòa án cấp sơ thẩm đã tuyên.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng truy tố 12 bị can trong vụ án vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, gây thất thoát 1.672 tỷ đồng của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Tám trong số 12 bị can bị truy tố từng là lãnh đạo cấp cao và nhân viên của BIDV.
những người này đã có nhận được tài sản của bidv
Nhiều sai phạm trong việc thẩm định hồ sơ, phê duyệt cấp tín dụng cho hai công ty có vai trò đồng phạm với ông Trần Bắc Hà.
Tổng số tiền các bị can chiếm đoạt của BIDV là gần 150 tỷ đồng.
Đối với khoản vay của công ty Trung Dũng, số tiền thu được từ việc bán hàng, Đoàn Hồng Dũng, Nguyễn Thị Thanh Sơn không chuyển về tài khoản của công ty Trung Dũng tại BIDV để thanh toán cho đối tác nước ngoài khi đến hạn như đã cam kết với BIDV mà dùng để trả nợ và sử dụng vào các mục đích khác.
Tổng số tiền các bị can đã chiếm đoạt của.
Bidv là 263,5 tỷ đồng và đến nay công ty Trung Dũng không có khả năng trả nợ.
Liên quan đến vụ sập tường công trình xây dựng ở khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai làm 10 người tử vong và 15 người bị thương.
Vào chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra về hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan công an xác định công trình này do công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải Nga có địa chỉ tại khu phố 1A, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai thi công.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Lao GVC thiết kế và đơn vị giám sát là công ty cổ phần dịch vụ công nghiệp Đồng Nai.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự Hà Huy Hải, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải Nga để phục vụ công tác điều tra.
Đồng thời phối hợp với lực lượng nghiệp vụ Bộ Công an và các đơn vị liên quan của Bộ Xây dựng, Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai để tiếp tục thu thập hồ sơ, giám định vật liệu công trình để phục vụ công tác điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, xác định rõ vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ có vai trò quan trọng trong công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm.
Thời gian qua, Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã triển khai quyết liệt các giải pháp.
Qua đó góp phần tạo chuyển biến về nhận thức trong quần chúng nhân dân về thực hiện nhiệm vụ này, ghi nhận của phóng viên INTV tại xã Tân Dân, thành phố Hạ Long.
Khẩu súng tự chế mà nhiều năm trước anh Lý Tài Quý ở xã Tân Dân, thành phố Hạ Long dùng để săn bắt thú rừng.
Tuy giờ đây không còn sử dụng, nhưng anh vẫn cất giữ trong nhà.
Sau khi được lực lượng công an vận động, tuyên truyền các quy định về quản lý.
Sử dụng vũ khí vật liệu nổ, anh Quý cùng các hộ dân trên địa bàn xã Tân Dân đã tự giác giao nộp.
Thấy công an xã báo và mang súng đi, nhà nào có mang súng đi nộp. Thế tôi có một khẩu súng lâu rồi, 5 năm rồi. Thế tôi thấy nguy hiểm quá, tôi mang đi nộp.
Đây là những cái việc làm thì chúng tôi thấy là nó là một cái việc rất cần thiết.
Cho nên đã được quán triệt từ ở trong Đảng ủy ban, Hội đồng nhân dân rồi.
Sau đó triển khai xuống các thôn thì gồm bí thư chi bộ, trưởng thôn.
Cũng là cái người trực tiếp truyền đạt cái này. Nhưng mà sau cái đó ra thì chúng tôi là người uy tín thì.
Cũng như người dân thôi, chúng tôi ngồi ở đâu chúng tôi nói chuyện cũng được với bà con.
Đấy là cái việc quan trọng mà chúng ta cần phải làm.
Thực hiện sự chỉ đạo của Công an tỉnh và Công an thành phố Hạ Long trong đợt cao điểm ra quân triển khai trấn áp tội phạm.
Cũng như là thu giữ vũ khí vật liệu nổ từ ngày 16 tháng 4 đến nay.
Thì công an xã Tân Dân đã được người dân tự nguyện đến nộp hơn chục khẩu súng.
Tự chế và dao kiếm các loại như thế này.
Là địa bàn miền núi, nhằm nâng cao hiệu quả trong công tác tuyên truyền vận động giao nộp vũ khí, vật liệu nổ.
Công an xã Tân Dân phối hợp cùng các trưởng thôn, người có uy tín trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Giải thích để người dân hiểu được quy định pháp luật và tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ.
Cùng công cụ hỗ trợ, pháo trái phép.
Trường hợp mà nếu cố tình mà lưu giữ lại, cố tình giữ để sử dụng.
Thì là đối với cái quy định của pháp luật thì mình sẽ phải xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Không thể là để bà con lưu giữ lại sau này nó có xảy ra cái vấn đề gì mà gây ảnh hưởng đến cái trật tự xã hội trên địa bàn.
Làm mất an ninh trật tự là anh em công an xã sẽ tham mưu cho chính quyền địa phương.
Là tích cực để thu hồi và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tổ chức quán triệt thực hiện nghiêm túc đến cán bộ chiến sĩ trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Tổ chức tuyên truyền vận động nhân dân, nhất là tự giác giao nộp.
Hai là trong quá trình tuần tra kiểm soát và phát hiện thì cũng đã có cái vận động dân giao nộp và thu giữ theo cái quy định.
Thì công an phố vẫn đang tiếp tục triển khai cái nội dung này.
Và trong thời gian tới thì cái này có lẽ chắc phải làm cũng liên tục thường xuyên.
Cái nội dung này thì tập trung vào cái địa bàn các cái xã, nhất là khi trên cái vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Nhiều.
Chủ động thực hiện tốt các giải pháp nói trên, ý thức chấp hành pháp luật và các quy định của nhà nước về quản lý.
Sử dụng vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, pháo của nhân dân trên địa bàn xã Tân Dân từng bước đi vào nề nếp.
Kết quả này góp phần hạn chế tội phạm sử dụng vũ khí nóng, hung khí nguy hiểm để gây án.
Đồng thời phòng ngừa và làm giảm tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn ngày càng hiệu quả.
Mở đầu với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay tại Hà Nội, kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 đã khai mạc.
Đây là kỳ họp Quốc hội đầu tiên được tiến hành bằng hình thức họp trực tuyến.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Kỳ họp sẽ được chia thành hai đợt, kết hợp giữa họp trực tuyến và họp tập trung.
Thời gian qua, mặc dù vừa phải tập trung chống dịch COVID-19, vừa phải đẩy mạnh phục hồi kinh tế, ổn định xã hội.
Nhưng các cơ quan tổ chức hữu quan đã tích cực khẩn trương, nỗ lực cao nhất trong chuẩn bị để kỳ họp khai mạc hôm nay.
Bước vào năm 2020, dịch bệnh COVID-19 bùng phát và nhanh chóng trở thành đại dịch.
Tác động tiêu cực đến mọi mặt hoạt động kinh tế xã hội của toàn cầu và Việt Nam.
Cùng với đó, nước ta còn chịu ảnh hưởng nặng nề của biến đổi khí hậu, tình hình thiên tai diễn ra cực đoan, bất thường.
Gây thiệt hại lớn cho nhiều khu vực trong cả nước.
Tuy nhiên, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Quốc hội, Chính phủ đã kịp thời ban hành nhiều nghị quyết, kết luận, chỉ thị.
Chỉ đạo các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương tập trung phòng chống dịch bệnh và triển khai nhiều giải pháp.
Hỗ trợ phát triển kinh tế, đảm bảo an sinh xã hội.
Đến nay, bước đầu chúng ta đã cơ bản kiểm soát được bệnh dịch, ngăn chặn sự lây lan trong cộng đồng.
Bảo đảm sự an toàn về tính mạng và sức khỏe của người dân.
Quốc hội ghi nhận và đánh giá cao tinh thần không quản ngại khó khăn, gian khổ, hy sinh của đội ngũ.
Cán bộ y tế, của chiến sĩ quân đội, công an nhân dân và các lực lượng chức năng trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Sự ủng hộ, ý thức chấp hành, chia sẻ của các tầng lớp nhân dân trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Thắng lợi bước đầu này là kết quả của tinh thần quyết tâm cao.
Sự thống nhất trong hành động và ý chí vươn lên của cả hệ thống chính trị.
Thể hiện sức mạnh đoàn kết, truyền thống yêu nước, tính ưu việt của chế độ và tinh thần tương thân tương ái của dân tộc.
Củng cố vững chắc niềm tin của nhân dân đối với Đảng và nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng khẳng định hình thức họp trực tuyến là nét mới.
Thể hiện sự linh hoạt, tận dụng tối đa lợi thế ứng dụng thành tiệu của khoa học công nghệ hiện đại.
Trong hoạt động của Quốc hội, song vẫn đảm bảo duy trì không khí dân chủ công khai của kỳ họp Quốc hội.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội.
Tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm, trí tuệ, dành thời gian nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng.
Đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, góp phần vào thành công của kỳ họp này.
Và kỳ họp thứ 9 là một kỳ họp đặc biệt.
Ghi dấu sự đổi mới, tinh thần đoàn kết, quyết tâm, tạo động lực.
Để đất nước và nhân dân ta vượt qua khó khăn, tiếp tục tiến bước.
Với tinh thần đó, tôi xin tuyên bố khai mạc kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Xin trân trọng cảm ơn.
Cũng tại Hà Nội vào chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp ngài Yamada Takio, tân đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam.
Nhân dịp ông bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Cũng nhân dịp này, Bộ Công an Việt Nam thông qua ngài đại sứ.
Đã trao một số lượng khẩu trang phòng chống dịch covid mười chín.
Tặng cơ quan cảnh sát quốc gia Nhật Bản.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trong những năm qua.
Quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Vì hòa bình, phồn vinh ở châu Á tiếp tục phát triển.
Và đi vào chiều sâu trên nhiều lĩnh vực.
Quan hệ giữa hai nước đang ở giai đoạn tốt nhất trong lịch sử.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao.
Bên cạnh đó, hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và cơ quan cảnh sát quốc gia Nhật Bản trong thời gian qua.
Đạt nhiều kết quả tích cực, đi vào chiều sâu.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trong thời gian tới.
Bộ Công an Việt Nam phối hợp với các cơ quan hữu quan Nhật Bản.
Tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác phát triển thực chất.
Và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Qua đó góp phần củng cố lòng tin chiến lược giữa hai bên.
Nâng cao chất lượng thông tin, phối hợp ngăn chặn.
Đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu thủ đoạn.
Hoạt động của các loại tội phạm.
Hợp tác chặt chẽ trên các lĩnh vực phòng chống các loại tội phạm.
Trước tình hình dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Trên quy mô toàn cầu, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Chính phủ Việt Nam nói chung, Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Luôn sẵn sàng hỗ trợ tích cực trong việc chia sẻ kinh nghiệm.
Giúp đỡ Nhật Bản trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Và bảo đảm an ninh an toàn cho người dân Nhật Bản.
Đang hoạt động sinh sống tại Việt Nam.
Hỗ trợ các doanh nghiệp, chuyên gia Nhật Bản trở lại Việt Nam làm việc.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Yamada Takio chia sẻ sự vinh dự khi nhận nhiệm vụ công tác.
Là đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam vào thời điểm quan trọng hiện nay.
Khẳng định trên cương vị mới sẽ nỗ lực góp phần tăng cường.
Mối quan hệ sâu sắc giữa hai nước.
Cũng tại buổi tiếp, thay mặt Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm gửi tặng Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Chiếc khẩu trang vải kháng khuẩn.
Bộ trưởng Tô Lâm hy vọng món quà này sẽ góp phần giúp lực lượng.
Cảnh sát quốc gia Nhật Bản bảo vệ an toàn, phòng chống dịch bệnh.
Đủ năng lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Trong giai đoạn dịch bệnh covid mười chín.
Sáng nay tại Hà Nội, Tiểu ban An ninh y tế thuộc Ban tổ chức Đại hội.
Đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai năm 2020.
Và Tiểu ban An ninh trật tự đại hội của Bộ Công an tổ chức phiên họp thứ nhất.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng tiểu ban an ninh y tế đại hội chủ trì phiên họp.
Dự phiên họp còn có đại diện tiểu ban tổ chức nội dung.
Tiểu ban tuyên truyền khánh tiết, tiểu ban hậu cần lễ tân.
Đại diện Tiểu ban An ninh Trật tự Bộ Công an.
Tại phiên họp, các đại biểu đã nghe báo cáo kết quả công tác trọng tâm.
Được triển khai trong thời gian qua, dự kiến phương hướng công tác thời gian tới.
Khẳng định Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai năm 2020.
Là sự kiện quan trọng có ý nghĩa chính trị xã hội sâu sắc.
Là ngày hội tôn vinh và biểu dương khen thưởng các tập thể cá nhân tiêu biểu.
Trong đồng bào các dân tộc thiểu số Việt Nam.
thời kỳ hội nhập và phát triển đất nước giai đoạn hai nghìn chín hai nghìn mười chín
Đại hội sẽ tiếp tục khẳng định và ghi nhận công lao.
Đóng góp to lớn của đồng bào dân tộc thiểu số trong công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Xây dựng nông thôn mới là đợt sinh hoạt chính trị xã hội sâu rộng.
Nhằm nâng cao nhận thức, củng cố niềm tin và sự đồng thuận của đồng bào dân tộc.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Phát biểu tại phiên họp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Thường trực Tiểu ban An ninh trật tự.
Tiếp thu, bổ sung, hoàn thiện các kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự, y tế đại hội.
Đồng thời nhấn mạnh công an các đơn vị địa phương cần thống nhất nhận thức.
Huy động đồng bộ các lực lượng phương tiện, triển khai quyết liệt các biện pháp.
Nhằm bảo đảm an ninh an toàn đại hội.
Thứ trưởng đề nghị Bộ Y tế chủ trì xây dựng, triển khai các phương án bảo đảm y tế.
Vệ sinh an toàn thực phẩm, phòng chống dịch COVID-19, bảo vệ an toàn sức khỏe đại biểu tham dự đại hội.
Đồng thời đề nghị các tiểu ban thuộc ban tổ chức đại hội phối hợp chặt chẽ.
Thường xuyên với Tiểu ban An ninh Y tế và Bộ Công an, kịp thời trao đổi thông tin về các mặt công tác liên quan.
Chủ động làm tốt công tác tuyên truyền và thường xuyên trao đổi với ban tổ chức đại hội.
Để bổ sung hoàn thiện các kế hoạch, phương án tốt nhất bảo đảm an ninh trật tự của đại hội.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Biểu dương gương người tốt việc tốt giai đoạn 2015-2020 với tinh thần thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Trong 5 năm qua, tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô đã có nhiều tấm gương xuất sắc trên các lĩnh vực công tác chiến đấu.
Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân là cán bộ thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Đã hy sinh khi làm nhiệm vụ tại xã Đồng Tâm.
Những tấm gương hy sinh quên mình vì nhân dân của các anh.
Một lần nữa đã được nhắc lại.
Trong vở kịch do chính đồng đội các anh dựng lại tại hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Trung úy Nguyễn Văn Hùng, người đồng đội đã chứng kiến khoảnh khắc đồng đội hy sinh, rất cảm động khi xem vở kịch.
Ngày hôm nay thì dự một cái hội nghị vinh danh các tấm gương tiêu biểu.
Thì được xem lại vở kịch do cán bộ chiến sĩ trong tiểu đoàn và đoàn kịch Công an nhân dân đóng.
Thì cũng gợi lại cho tôi.
Những cái kỷ niệm rất chi là buồn khi tận mắt bản thân chứng kiến các đồng chí đã hy sinh.
Thực sự rất là khó nói với bản thân tôi.
Nhưng mà với cái nhiệm vụ chung thì chúng tôi cũng luôn luôn sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ.
Và hoàn thành tốt nhiệm vụ mà cấp trên giao.
Là một trong những đơn vị chủ công của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trong nhiệm vụ bảo vệ giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn các tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Trong đó có thủ đô Hà Nội.
Trong những năm qua, trung đoàn đã tổ chức phát động nhiều phong trào thi đua đạt hiệu quả.
Góp phần động viên, khích lệ, lôi cuốn cán bộ chiến sĩ phát huy tính tích cực.
Chủ động sáng tạo, khắc phục khó khăn, lập nhiều thành tích chiến công.
Qua cái tổng kết để đánh giá cái kết quả thực hiện.
Các cái mặt làm được trong các cái hoạt động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Trên các mặt trận giữ gìn an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trên các địa bàn được đơn vị phân công phụ trách, đặc biệt là thủ đô Hà Nội.
Qua đó tạo sức lan tỏa cho cán bộ chiến sĩ nhận thức về hành động.
Cũng như là ý chí quyết tâm để thực hiện tốt các nhiệm vụ chính trị.
Được Đảng, Nhà nước cũng như là được Bộ Công an, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động giao.
Tại hội nghị, 3 tập thể và 21 cá nhân điển hình tiên tiến nhất trong 5 năm qua.
Của Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô được tôn vinh khen thưởng.